Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Về kết quả phong trào công nhân, hoạt động công đoàn và đề án đổi mới tổ chức và hoạt động công đoàn Việt Nam.
Hiện nay, cả nước có trên 9,2 triệu công đoàn viên, 123.326 công đoàn cơ sở.
Trong những năm qua, công tác chăm lo đời sống cho đoàn viên và người lao động đã có chuyển biến mạnh mẽ về chất.
Với mục tiêu hướng tới sự thiết thực và hiệu quả vì người lao động.
Công đoàn đã khắc phục nhiều khó khăn, tiếp tục đổi mới tổ chức, nội dung phương thức hoạt động, thu hút.
Tập hợp ngày càng đông đảo công nhân, viên chức và người lao động, tích cực tuyên truyền đường lối.
Chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, đặc biệt là làm tốt vai trò đại diện.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của công nhân lao động.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực phấn đấu.
Những kết quả, thành tích to lớn mà giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn cả nước đạt được trong thời gian qua.
Để thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Nhà nước về giai cấp công nhân, công đoàn.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội đại biểu lần thứ 12 của Đảng.
Chủ tịch nước yêu cầu thực hiện tốt năm nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó tập trung chăm lo xây dựng giai cấp công nhân ngày càng lớn mạnh.
Có giác ngộ giai cấp và bản lĩnh chính trị vững vàng, có ý thức công dân, yêu nước, yêu chủ nghĩa xã hội.
Vững vàng trước những diễn biến phức tạp của tình hình thế giới, khu vực và khó khăn ở trong nước. Nâng cao hiểu biết về tổ chức công đoàn, pháp luật về lao động, pháp luật về công đoàn cho công nhân, viên chức và người lao động. Chủ động nắm bắt tình hình, tâm tư nguyện vọng của đoàn viên công đoàn, của người lao động để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước có những chủ.
Chú trọng tham gia xây dựng những chính sách, pháp luật về kinh tế xã hội, tổ chức công đoàn, về lao động, về việc làm, về tiền lương.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hộ lao động, nhất là những văn bản hướng dẫn thi hành.
Đổi mới nội dung và phương thức hoạt động của các cấp công đoàn, hướng mạnh hoạt động về cơ sở.
Lấy cơ sở làm địa bàn hoạt động chủ yếu, lấy đoàn viên công đoàn, công nhân viên chức.
Người lao động làm đối tượng vận động.
Lấy chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên công đoàn, công nhân viên chức.
Người lao động, xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội làm mục tiêu hoạt động.
Động viên công nhân, người lao động phát huy quyền làm chủ đất nước, tích cực đi đầu trong các phong trào thi đua.
Phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Tại buổi làm việc, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ký kết thỏa thuận hợp tác với các đối tác để triển khai.
Đưa các sản phẩm dịch vụ đến đoàn viên và người lao động với giá ưu đãi, góp phần giúp cho đoàn viên công đoàn và người lao động.
Giảm bớt khó khăn, cải thiện điều kiện sống, thực sự có quyền lợi đảm bảo, phúc lợi tốt hơn.
Đúng với phương châm hành động mà Tổ chức Công đoàn Việt Nam đang nỗ lực thực hiện trong thời gian qua.